Thưa quý vị, hãng tin Reuters dẫn nguồn từ chính quyền Ai Cập cho biết có 3 du khách người Việt và 10 người khác đã bị ba du khách người Việt thiệt mạng và 10 người khác bị thương trong vụ kích bom nổ xe chở khách du lịch xảy ra vào khoảng 18 giờ 15 phút tối ngày 28 tháng 12 theo giờ địa phương, tức là 23 giờ 15 phút cùng ngày theo giờ Việt Nam, ở địa điểm cách khu vực có các kim tự tháp lừng danh của Ai Cập chỉ khoảng 4 km.